Sau một thời gian tạm dừng làm thủ tục cấp căn cước công dân để phòng chống dịch bệnh.
Bắt đầu từ sáng ngày hôm qua 4 tháng 10, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Công an các huyện, thị xã, thành phố trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long đã triển khai trở lại.
Việc tiếp nhận thủ tục người dân trên địa bàn toàn tỉnh.
Cụ thể, lực lượng làm nhiệm vụ sẽ tổ chức tiếp nhận hồ sơ cấp mới, cấp đổi.
Cấp lại căn cước công dân vào giờ hành chính các ngày làm việc trong tuần.
Thủ tục công dân cần mang theo là chứng minh nhân dân hoặc là căn cước công dân mã vạch.
Và các giấy tờ có liên quan khác khi thông tin công dân có thay đổi.
Chính vì vậy, công dân đủ 14 tuổi trở lên chưa được làm căn cước công dân.
Hãy liên hệ với công an địa phương để hoàn thiện các thủ tục.
Lưu ý khi người dân đến làm việc phải thực hiện nghiêm túc các quy định về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đồng thời chuẩn bị sẵn các giấy tờ cần thiết để việc thu nhận hồ sơ được nhanh chóng, thuận lợi và an toàn.